Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội họp giao ban quận huyện.
Trước nguy cơ dịch lây lan trong cộng đồng và có thể xuất hiện những ca nhiễm mới trong những ngày tới.
Ubnd tp Hà Nội khuyến cáo người dân thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Đeo khẩu trang khi ra ngoài và hạn chế đến nơi đông người.
Qua rà soát đến nay, số người từ Đà Nẵng về Hà Nội là gần 100.000 người.
Đến 15 giờ ngày 12 tháng 8 đã lấy được hơn 16.000 mẫu xét nghiệm PCR.
Và có kết quả hơn 11.000 mẫu âm tính.
Đáng chú ý, ngày 11 tháng 8, Hà Nội phát hiện một ca nhiễm COVID-19 mới.
Là người tỉnh Hải Dương đến khám tại một số bệnh viện trên địa bàn.
Chưa xác định được yếu tố dịch tễ và nguồn lây.
Theo Sở Y tế Hà Nội, thống kê hiện nay có đến 40 đến 50% người nhiễm COVID-19 không có triệu chứng.
Đây là yếu tố gây khó khăn cho việc phát hiện, khoanh vùng dịch tễ.
Và tăng nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Vì vậy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các quận, huyện tiếp tục tuyên truyền cho người dân.
Chỉ ra khỏi nhà khi cần thiết, đeo khẩu trang khi ra ngoài.
Không tập trung quá 30 người, giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét khi tiếp xúc.
Những người bị ho, sốt, khó thở phải liên hệ ngay với cơ sở y tế.
Bên cạnh đó, tiếp tục đẩy nhanh xét nghiệm PCR cho người về từ Đà Nẵng.
Từ ngày 15 tháng 7, khuyến cáo người dân khi chưa có kết quả xét nghiệm âm tính.
Phải tự cách ly tại nhà.